Ban Nhân dân điện tử Báo Nhân dân phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức buổi giao lưu trực tuyến phát triển bảo hiểm xã hội tự nguyện trong dịch COVID-19.
Buổi giao lưu nhằm mục đích tuyên truyền cho người dân, người lao động về những lợi ích thiết thực của bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp mang lại, đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Theo số liệu ước tính đến ngày 30 tháng 4, số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện là khoảng 557.000 người, giảm 16.000 người so với thời điểm hết năm 2019 và giảm 11.000 người so với tháng 3 năm 2019.
Vì vậy, trong tháng 5 này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Tổng công ty Bưu điện Việt Nam sẽ tổ chức lễ ra quân hưởng ứng tháng vận động triển khai bảo hiểm xã hội toàn dân.